Thưa quý vị, như tin chúng tôi đã đưa trong các bản tin thời sự trước liên quan đến vụ tai nạn đuối nước thương tâm xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 2 tháng 7.
Tại đập tràn thuộc khu vực cầu Bắc Hót, thị trấn Bình Liêu, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Sinh viên tình nguyện của trường Đại học Ngoại thương đã bị trượt chân ngã xuống sông, trong đó một sinh viên đã được cứu thoát, ba sinh viên bị nước cuốn trôi.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng huy động các lực lượng chức năng tìm kiếm.
Đến đêm ngày hôm qua, rạng sáng ngày hôm nay, thi thể của ba sinh viên đã được tìm thấy.
Bà Đào Thị Thu Giang, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Ngoại thương cho biết, sau khi tìm thấy thi thể của ba nữ sinh viên xấu số.
Nhà trường phối hợp với tỉnh Quảng Ninh làm các thủ tục cần thiết, huy động xe về tận quê các em để báo tin, đồng thời đưa các gia đình tới Quảng Ninh.
Tỉnh Quảng Ninh cũng hỗ trợ toàn bộ phương tiện đưa đón các gia đình cũng như xe đưa các em học sinh không may về quê.
Đồng thời trích quỹ hỗ trợ mỗi gia đình các em nữ sinh gặp nạn 6 triệu đồng.
Danh sách 3 sinh viên mất tích là Vũ Thị Xoa sinh năm 1996, quê quán Hải Dương, Nguyễn Thị Hải sinh năm 1997, quê quán Nghệ An, Nguyễn Thị Ngân sinh năm 1997, quê quán Hà Nội.